Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau của luật kiến trúc.
Đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng dự án luật lần này đã tiếp thu cơ bản ý kiến.
Của các đại biểu tại kỳ họp Quốc hội trước về quy định bảo tồn, phát huy giá trị bản sắc văn hóa.
Dân tộc Việt Nam trong kiến trúc, các đại biểu đồng tình với báo cáo tiếp thu chỉnh lý dự án luật kiến trúc.
Của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội. Đó là bổ sung một số điều riêng.
Về bản sắc văn hóa dân tộc trong kiến trúc, bao gồm các đặc điểm, tính chất tiêu biểu và đặc trưng.
Tạo nên một phong cách riêng của kiến trúc Việt Nam về điều kiện tự nhiên, kinh tế, xã hội, văn hóa.
Nghệ thuật, phong tục tập quán sinh hoạt của địa phương, phương pháp kỹ thuật xây dựng và sử dụng.
Vật liệu xây dựng, hạn chế kiến trúc ngoại lai phản cảm. Đồng thời, quy định các địa phương có trách nhiệm.
Cụ thể hóa các giá trị bản sắc văn hóa dân tộc trong quy chế quản lý kiến trúc để bảo đảm khả thi.
Phù hợp với từng vùng miền địa phương do mình quản lý. Các đại biểu cũng cho rằng dự án luật cũng.
Cần nhấn mạnh hơn đến trách nhiệm của chủ đầu tư trong thiết kế các công trình kiến trúc.